chúng tôi sẽ còn trở lại với nhiều tin tức mới và hấp dẫn hơn nữa vào các khung giờ mười một h ba mươi trưa và sáu h sáng ngày hôm sau
đừng quên theo dõi và đăng ký kênh còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại